Đối tượng có hành vi liên quan đến hành vi tham ô tài sản và mua bán trái phép hóa đơn. Qua quá trình xác minh điều tra, tại Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam xác định từ năm 2018 đến nay, các đối tượng là Trương Hoàng Lạc, Giám đốc Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam, Dương Quang Minh, Hàng hải tỉnh Quảng Nam lệnh bắt bị can để tạm giam đối với thuyền trưởng, Bùi Thị Trương Thảo, kế toán trưởng và Trương Thị Thủy, thủ quỹ đã thực hiện việc lập khống hồ sơ chứng từ nhiên liệu để chiếm đoạt hơn 634 triệu đồng của nhà nước.
Các bị can Tôn Thị Kim Liên, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Liên Hiệp Phát, Lê Minh Cường, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Thuận Nhân Phát đã xuất khống cho Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam 375 hóa đơn giá trị gia tăng với hơn 36.000 lít dầu diesel, thành tiền là trên 600 triệu đồng.
Liên quan tới vụ nổ súng trên đường phố tại thành phố Quy Nhơn xảy ra vào đầu năm 2023, Tòa Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án gây rối trật tự công cộng, tuyên phạt bị cáo Nguyễn Duy Khương 3 năm tù, Nguyễn Thành Quý 2 năm tù và bị cáo Trần Công Sĩ 10 tháng tù.
Cụ thể theo cáo trạng, vào ngày 28 tháng 2, Nguyễn Thành Quý điều khiển xe máy chở theo Nguyễn Duy Khương đi trên đường. Khi đến ngã tư Trần Hưng Đạo, Phan Đình Phùng, thành phố Quy Nhơn.
Phát hiện Trần Công Sĩ là người có mâu thuẫn với mình, Nguyễn Duy Khương bảo Nguyễn Thành Quý đuổi theo, còn mình dùng súng bắn đạn bi bắn hai phát về phía Sĩ nhưng không trúng.
Đối tượng Trần Công Sĩ đã dùng súng bắn đạn pháo về phía Khương. Sau một hồi rượt đuổi nhau trên đường, các đối tượng rời khỏi hiện trường.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với Công an huyện Châu Thành vừa triệt phá một đường dây mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tạm giữ nhiều đối tượng và thu giữ trên 100 gram ma túy.
Trước đó vào khoảng 0 giờ ngày 19 tháng 12, lực lượng công an kiểm tra căn nhà tại ấp An Tập, xã An Hiệp, phát hiện 5 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, tạm giữ gần 100 gam ma túy và 46 viên thuốc lắc cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua đấu tranh trưa cùng ngày, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra phòng số 7 của một nhà nghỉ trên địa bàn xã Hồ Đắc Kiện, huyện Châu Thành, bắt giữ thêm hai đối tượng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ nhiều tăng vật và mời về làm việc nhiều đối tượng có liên quan.
Còn tại Nghệ An, Công an huyện Tân Kỳ vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi sản xuất số lượng lớn pháo nổ ngay tại nhà.
Để có tiền tiêu xài nên Lê Văn Chiến trú tại huyện Tân Kỳ đã tìm hiểu, nghiên cứu cách chế tạo pháo nổ rồi đặt mua các tiền chất qua mạng về để chế tạo pháo nổ, mục đích là để bán trong dịp Tết Nguyên đán.
Khám xét nhà của Chiến, cơ quan công an đã thu.
Giữ 20 kg pháo nổ, 10 vỏ pháo, 7 dây cháy chậm và các vật chứng có liên quan.
Tiếp theo sẽ là thông tin truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra.
Quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Dũng, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 31 ngõ 84 tổ 17, phường Tân Thịnh.
Thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình về tội đánh bạc.
Còn phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Thế Anh, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn.
Phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Đức Hương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải.
Phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.